Hội nghị cấp cao hợp tác Campuchia, Lào, Myanmar, Việt Nam CLMV lần thứ 8.
Và hội nghị cấp cao chiến lược hợp tác kinh tế Ayeyarwady Chao Phraya Mekong Ahmed lần thứ 7.
Đã khai mạc sáng nay tại thủ đô Hà Nội.
Tham dự hội nghị có Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Techo Hun Sen.
Thủ tướng Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Thongloun Sisoulith.
Tổng thống Cộng hòa Liên bang Myanmar U Htin Kyaw.
Phó Thủ tướng Vương quốc Thái Lan Somkid Jatusripitak.
Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc, Tổng thư ký Ủy ban Kinh tế Xã hội khu vực châu Á Thái Bình Dương Samsa Akhtar.
Tổng thư ký Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á Lê Lương Minh cùng lãnh đạo các bộ ngành bốn nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc phát biểu khai mạc hội nghị.
Sau hơn một thập kỷ hoạt động, hợp tác CLMV và ASMES đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của mỗi quốc gia.
Đóng góp vào tiến trình xây dựng cộng đồng ASEAN, củng cố quan hệ láng giềng tốt đẹp, hòa bình và ổn định ở khu vực.
Các nước Mekong đã trở thành động lực quan trọng của kinh tế Đông Nam Á.
Và được đánh giá là một trong những khu vực tăng trưởng năng động hàng đầu trên thế giới.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao quyết tâm và nỗ lực của bốn nước đã đạt được trong thời gian qua.
Đây cũng là kết quả của sự hỗ trợ to lớn, hợp tác hiệu quả của các đối tác phát triển, các nhà tài trợ quốc tế, đặc biệt là ASEAN. Kết quả đạt được nêu trên thể hiện quyết tâm và nỗ lực của năm nước chúng ta, và đó cũng là kết quả của sự hỗ trợ to lớn, hợp tác hiệu quả của các đối tác phát triển.
Các nhà tài trợ quốc tế, đặc biệt là ASEAN, chúng ta xin chân thành.
các nước mekong đã đánh giá là một trong những khu vực tăng trưởng năng động hàng đầu trên thế giới

Thủ tướng đã chứng kiến lễ ký bản thỏa thuận thúc đẩy thương mại song phương giữa chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và Chính phủ Hoàng gia Campuchia do Bộ trưởng Bộ Công Thương Việt Nam và Bộ trưởng Bộ Thương mại Campuchia thay mặt chính phủ hai nước ký kết.